Tại tiểu đoàn đặc công 2012, Bộ Tham mưu Quân khu 9, mỗi cán bộ chiến sĩ hiểu rằng trình độ, bản lĩnh, ý chí là những yếu tố quan trọng để rèn luyện nên một lính đặc công thực thụ.
Do vậy, ngay từ ngày chuẩn bị bước vào huấn luyện giai đoạn 2 năm 2019, đơn vị đã xác định đột phá vào những mặt yếu còn tồn tại để nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống.
Là đơn vị đặc biệt tinh nhuệ, phản ứng nhanh trong mọi tình huống, tinh thông võ thuật là yếu tố đầu tiên mà các chiến đấu viên đại đội chống khủng bố, tiểu đoàn đặc công 2012 phải tập luyện những kỹ năng thành thục với mức độ khó và nguy hiểm thích nghi với nhiệm vụ đặc biệt.
Đối với nội dung mà mức độ khó thì đơn vị thường xuyên là tăng cường huấn luyện thêm giờ cũng như huấn luyện ở môi trường.
Không vì thế mà giảm đi khí thế huấn luyện trên thao trường của những người lính đặc công quân khu 9.
Trong từng lối đánh và những khuôn mặt lấm lem bùn đất luôn thể hiện rõ sự quyết tâm đạt kết quả cao trong công tác huấn luyện.